Tin an ninh trật tự, sau 10 ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng là Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy, sinh năm 2006, trú khối phố 4, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Trước đó, người dân nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, nên chạy đến thì thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp, bị ông Thống phát hiện nên chống trả và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.